Thưa quý vị, sát hại một nghệ nhân cồng chiêng nổi tiếng ở Đắk Lắk, bị cáo Đỗ Quang Mạnh đã bị tuyên phạt tù chung thân.
Phiên tòa xét xử diễn ra vào sáng nay tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Theo cáo trạng vào khoảng 12 h 45 phút ngày 7 tháng 10 năm 2022, do xảy ra va chạm giao thông nên Đỗ Quang Mạnh và ông Y Thim đã cãi vã rồi ẩu đả lẫn nhau.
Lúc này, Mạnh dùng con dao mang sẵn trong người đâm liên tiếp ba nhát vào người ông Y Thim.
Gây án xong Mạnh bỏ trốn. Đến 18 h 30 phút cùng ngày, Mạnh bị lực lượng công an bắt giữ tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Riêng ông Y Thim sau đó được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại thời điểm gây án, Mạnh vừa ra tù được 3 ngày về tội cố ý gây thương tích.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đỗ Quang Mạnh tù chung thân về tội giết người.
Trong khi đó với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Ngọc Liên Ngân, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Kon Tum.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum tuyên phạt tù chung thân trong phiên xét xử vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến tháng 1 năm 2020, để phục vụ trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Trần Ngọc Liên Ngân, nguyên là nhân viên của ngân hàng HD Bank chi nhánh Con Tum.
Đã nhiều lần đưa ra thông tin gian dối để lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của người khác.
Đem đi sang nhượng hoặc vay ngân hàng lấy tiền tiêu xài.
Ngoài ra, Ngân còn lợi dụng các mối quan hệ trong giao dịch ngân hàng để tung tin là có khách cần tiền đáo hạn ngân hàng.
Rồi đưa ra một mức lãi thấp để hấp dẫn hơn, đánh vào lòng tham của người cho vay tiền.
Nhằm chiếm đoạt của năm bị hại với hơn 25 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên xảy ra một số vụ chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm và trật tự an toàn giao thông.
Làm cho cán bộ thực thi nhiệm vụ bị thương. Đây là hành vi cần phải lên án và xử lý nghiêm minh.
Khi đang tuần tra kiểm soát giao thông trên đường Cách mạng Tháng 8 thuộc địa phận phường Bách Quang.
Thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, tổ công tác phát hiện một nam thanh niên vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tổ ra tín hiệu yêu cầu dừng xe. Tuy nhiên thanh niên này không chấp hành hiệu lệnh.
phóng xe bỏ chạy và đâm khiến một cán bộ bị thương.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Đức Quang, chú thành phố Phổ Yên.
Sau đó công an thành phố Sông Công đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Quang về tội chống người thi hành công vụ. Tôi không dừng xe và tôi đã lách sang bên trái để tôi bỏ chạy. Nhưng mà sau đó thì tôi va chạm phải một chú cảnh sát giao thông và chú ấy đã ngã ra đường. Lý do là tôi sợ bị xử phạt.
Cũng với hành vi không chấp hành yêu cầu dừng xe của lực lượng công an sau khi vượt đèn đỏ.
Phạm Thanh Hải đã bị khống chế đưa về cơ quan công an.
Trước đó đối tượng Hải còn chống đối và lùi xe để hỏng xe mô tô tuần tra và máy quay phim của lực lượng công an.
Tính từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Trong đó có 3 vụ xuất phát từ việc không chấp hành luật giao thông đường bộ.
Có thể thấy hành vi chống người thi hành công vụ trong thời gian qua.
Đa phần xuất phát từ việc thiếu ý thức chấp hành pháp luật của đối tượng.
Chỉ vì những lỗi vi phạm hành chính thông thường.
Tuy nhiên vì không muốn nộp phạt, các đối tượng đã tìm cách trốn tránh, bỏ chạy.
Gây ra tình huống nguy hiểm cho người thực thi công vụ và cả những người xung quanh. Chúng tôi yêu cầu các lực lượng nghiệp vụ khi mà tham gia thực hiện các công tác thì.
Để ngăn ngừa giảm thiểu tình trạng chống người thi hành công vụ.
Ngoài việc tăng cường tuyên truyền để nâng cao kiến thức, ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Bên cạnh đó cần phải xử lý nghiêm minh đối với những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Để gian đe giáo dục chung, đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Bảo vệ lực lượng thực thi công vụ và bảo vệ yên bình cho cuộc sống của người dân.
sáng nay các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh thái nguyên đã xử lý nghiệp vụ công an tỉnh thái nguyên
cảnh sát bạc liêu bao gồm cảnh sát hình sự cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt kiểm tra hành chính 8 địa điểm kinh doanh.
Của công ty cổ phần kinh doanh F88, gọi tắt là công ty F88 trên địa bàn toàn tỉnh.
Ghi nhận tại các địa điểm kiểm tra, tổ công tác thực hiện kiểm tra các giấy tờ trong hồ sơ pháp lý.
Nội dung kinh doanh ghi trong giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự, biên bản kiểm tra đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, các đơn vị còn kiểm tra việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an, kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký kinh doanh.
Thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất cho vay tiền khi nhận cầm cố tài sản.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản các hành vi vi phạm để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục tuần tra kiểm soát và phát hiện xử lý.
Thế nhưng số thanh thiếu niên a dua đua đòi vẫn cố tình chờ đến khi khuất bóng của lực lượng chức năng.
Để tụ tập biểu diễn làm siếc.
Trên đèo Hải Vân, bất kể là sớm hay tối. Hành vi này không những gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mà còn khiến cho nhiều người tham gia giao thông bất an và lo lắng.
Những vụ việc mà trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng làm rõ trong thời gian gần đây.
Đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự gia tăng của tình trạng này.
Đoạn clip này vừa được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội khi một đôi nam nữ đầu trần.
Nẹt bô và thực hiện đổi tài ngay trên xe máy tại khúc cua tay áo của đèo Hải Vân.
Rất nhanh chóng, danh tính của đôi trẻ đã được trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô Hòa Hiệp xác định.
Một tổ công tác được cử ngay ra thị trấn Lăng Cô để phối hợp cùng công an huyện Phú Lộc xác minh.
Phải rất khó khăn, cảnh sát giao thông Đà Nẵng mới truy xét và tìm đến tận nơi ở của các đối tượng.
Cảnh sát giao thông cửa Hòa Hiệp thành lập tổ xác minh nhanh.
Truy vết các phương tiện mà được ghi hình ở trong đoạn clip.
Qua quá trình xác minh thì xác định được là.
Phương tiện đó là ở Lăng Cô, Huế và xác định được danh tính của người điều khiển phương tiện.
Và qua đấu tranh thì người điều khiển phương tiện đã là nhận toàn bộ cái hành vi vi phạm của mình.
Đôi nam nữ được xác định là Nguyễn Thế Anh, 35 tuổi và Nguyễn Thị Kim Ngân, 24 tuổi.
Trước đó vào chiều 19 tháng 3, Thế Anh và vợ từ Đà Nẵng về Huế qua khu vực đèo Hải Vân.
Thấy nhóm thanh niên tụ tập biểu diễn lạng lách trên đèo, nảy sinh ý định rủ vợ tham gia và đổi tài.
Đã khiến nhiều người dân bức xúc. Tại cơ quan công an, Thế Anh thành khẩn khai báo hành vi vi phạm.
Hai vợ chồng lên là coi, coi xong mới thấy họ chạy nhiều quá mà hai vợ chồng ngẫu hứng.
Ngẫu hứng mà bàn nhau mà nói đổi tài xong mà chạy vòng hai vòng về.
Lúc đấy thì suy nghĩ là chỉ biết làm cho vui thôi, chứ cũng chưa suy nghĩ thấu đáo đến những chuyện mà khác.
Cho đến khi mà giờ mà đăng lên mạng xã hội nhiều quá rồi thì giờ mới biết là suy nghĩ là sai.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm đến nay, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện hơn 500 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập sử dụng xe máy độ chế, lạng lách, đánh võng.
Biểu diễn gây nguy hiểm trên tuyến đường đèo Hải Vân.
Cá biệt những trường hợp không có giấy phép lái xe, không phanh, che biển số để đối phó với cơ quan công an.
Tất cả những trường hợp này đều bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản tạm giữ phương tiện theo quy định.
Hiện kế hoạch của 136 của giám đốc công an thành phố thì trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp phối hợp với các lực lượng như BK02, BC06, công an quận Liên Chiểu, công an phường Hòa Hiệp Bắc thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các cái trường hợp mà thanh thiếu niên tụ tập trên tuyến đèo, lạng lách.
Đánh võng đối tượng thanh thiếu niên đi lên đèo Hải Vân thì phải tập trung chú ý quan sát, đi đúng phần.

đánh võng che biển số để đối phó với cơ quan công an

đánh võng che biển số để đối phó với cơ quan công an
trạm cảnh sát giao thông cửa ô hòa hiệp đã phát hiện hơn năm trăm linh trường hợp thanh thiếu niên tụ tập sử dụng xe máy độ chế
đánh võng che biển số để đối phó với cơ quan công an

đánh võng che biển số để đối phó với cơ quan công an

đánh võng che biển số để đối phó với cơ quan công an